Kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia đã được tiến hành từ năm 2015 đến nay. Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia được tổ chức với hai mục tiêu: xét tốt nghiệp và dùng kết quả xét tuyển vào đại học thay cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học ba chung trước đó.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Năm nay chúng ta phát hiện tiêu cực trong khâu chấm thi tại một số địa phương.
Bộ sẽ chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tổ chức thi, nhất là quy trình chấm và bảo quản bài thi.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, giám sát để kỳ thi bảo đảm an toàn, chính xác, khách quan hơn.
Và bộ cũng sẽ có những giải pháp để không lặp lại trong những năm sau.
Hà Nội chuẩn bị bước đến mốc 10 năm mở rộng địa giới hành chính khi sát nhập tỉnh Hà Tây cũ về Hà Nội.
Sau 10 năm, báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho thấy.
GRDP bình quân đầu người năm 2017 đạt 86 triệu đồng, gấp 2,3 lần so với năm 2006.
Có thể khẳng định, quyết định điều chỉnh địa giới hành chính là bước ngoặt quan trọng để xây dựng và phát triển thủ đô lên tầm cao mới.
10 năm qua, Hà Nội đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật, toàn diện trên các lĩnh vực.
Chuỗi cửa hàng Con Cưng với doanh thu nghìn tỷ.
Đang vướng vụ bê bối về nguồn gốc xuất xứ sản phẩm.
Có thể gây khủng hoảng kinh doanh không thua gì bê bối Khải Sin cách đây không lâu.
Đây là nhận định của nhiều tờ báo trong tuần qua, hiện chưa có kết luận sau cùng của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, đại diện Cục Quản lý Thị trường thuộc Bộ Công Thương cho hay.
Qua kiểm tra bước đầu, phát hiện nhiều sai phạm tại hàng loạt chuỗi cửa hàng bán lẻ, siêu thị của Con Cưng.
Trong khi con cưng đang phải hứng chịu búa rìu dư luận.
Chịu thiệt hại trước mắt khi thu hồi 6.000 sản phẩm của một lô hàng không đạt yêu cầu.
Thì toàn bộ hệ thống chuỗi cửa hàng này tiếp tục chịu thanh kiểm tra toàn diện của cơ quan chức năng.
Và các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Nhà báo và Công luận được phát sóng hàng tuần trên kênh truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chúng ta vừa điểm qua một số nội dung nổi bật được các báo trong nước quan tâm và đưa tin đậm nét. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ có phần bàn luận về các nội dung này cùng với vị khách mời ngày hôm nay.

Nổi bật trong tuần qua. Và chúng ta sẽ bắt đầu phần bình luận bằng sự cố lớn nhất của ngành giáo dục từ trước đến nay. Sự cố đã lan sang đến Sơn La, sau tỉnh Hà Giang. Và báo Lao động thì cũng không hề bỏ sót bất cứ diễn biến nào của sự việc này. Vậy thì quan điểm của nhà báo về vấn đề này như thế nào? Tôi thấy chị dùng cái cụm từ.
Thực ra khi mà nhận được thông tin có những cái sai phạm tại điểm thi Hà Giang.
Thì bản thân tôi cũng khá là ngỡ ngàng.
Và xác định đây là một cái việc, đó là việc rất lớn.
Mặc dù là Hà Giang là một cái tỉnh ở phía vùng núi.
Tôi nghĩ rằng là đây là một cái sự cố rất đáng tiếc, cực kỳ đáng tiếc cho ngành giáo dục.
Bởi vì nếu như không có sự cố này thì tôi nghĩ đây là một kỳ thi thành công.
Thành công là bởi vì chúng ta đã tạo ra một kỳ thi hai trong một.
Giải quyết được rất nhiều vấn đề trước đây chúng ta vướng mắc.
Ngày xưa thế hệ chúng tôi thi cách đây khoảng hơn 20 năm.
Thì là thi tốt nghiệp xong, khoảng một thời gian sau ôn thi thì lại có một kỳ thi đại học.
Với kỳ thi đại học đấy thì sĩ tử khắp nơi.
Là từ các cái địa phương ai muốn thi trường nào thì khăn gói.
Quả mướp lên Hà Nội thi thì nó kéo theo sự tốn kém.
Kéo theo cái sự mệt mỏi rất lớn cho xã hội.
Thế cái kỳ thi 2 trong 1 này đặt ra với cái kỳ vọng là giải quyết được những cái vấn đề như thế.
Thứ nhất là chúng ta tiết kiệm được.
Thứ hai là đánh giá đúng được cái năng lực của học sinh.
Và thứ ba là nó tạo ra một cái sự công bằng cho cả những cái học sinh.
Ở vùng sâu vùng xa.
Thế thì cái sự cố này xảy ra thì nó lỗi ở đâu?
Có nhiều chuyên gia đặt lại vấn đề là câu chuyện kỳ thi 2 trong 1.
Cần hay không cần.
Thì tôi nghĩ rằng là thực ra bây giờ chúng ta bàn cái chuyện bỏ kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học là tôi nghĩ là nóng vội.
Cái kỳ thi này đã được tính toán rất là kỹ và được quy định trong luật giáo dục và được chính phủ đồng ý.
Và cái lộ trình chúng ta gọi là thử nghiệm, chúng ta gọi là xem xét.

Hai cái kỳ thi nữa để chúng ta đánh giá.
Không nên chỉ vì một cái sự cố mà có thể phủ nhận cái sự nỗ lực, cái sự cố gắng của cả một ngành.
Thì ở đây tôi nghĩ rằng là cái công tác coi thi, chấm thi, bảo mật.
Là có vấn đề.
Và chính những cái vụ việc cụ thể như thế nó cho thấy chúng ta rõ ràng là cần phải bịt những cái lỗ hổng trong các kỳ thi.
Tôi hoàn toàn đồng ý với nhà báo Hoàng Lâm về ý kiến đó là chúng ta không thể phủ nhận những kết quả đã làm được trong 3 năm vừa qua khi mà thực hiện ghép hai kỳ thi thành một kỳ thi duy nhất.
Thế nhưng mà tuy nhiên thì chắc chắn là cần phải có những cái phương án quyết liệt hơn để có thể đảm bảo sự chính xác cũng như là minh bạch.
Vậy thì theo anh, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng như là các địa phương thì cần phải thay đổi những cái hình thức kiểm soát như thế nào?
Thực ra thì Bộ Giáo dục ngay thời điểm phát hiện ra câu chuyện như thế này đã có phương án rồi.
Trong rất nhiều phương án thì có những phương án ví dụ như là làm cái niêm phong mỏng hơn để khi mà anh bóc ra thì đương nhiên nó sẽ đứt gãy.
Và thứ hai nữa là cái sự có mặt tăng cường của các cái cơ quan chức năng.
Trong đó có thanh tra Bộ Giáo dục.
Trong đó có.
Đại diện của Bộ Công an.
Thì đấy là những giải pháp mà tôi nghĩ rằng là ngay lúc này, chứ không phải đợi đến kỳ thi năm sau.
Bộ Giáo dục cũng đã có những giải pháp của mình.
Và tôi nghĩ rằng là chúng ta như chúng ta chữa bệnh ấy.
Chúng ta đã nhìn thấy căn bệnh.
Chúng ta đã phần nào tìm được phương thuốc.
Thì tôi tin rằng cái căn bệnh khá là đau đầu của ngành giáo dục sẽ được giải quyết.
Xin được chuyển sang một chủ đề khác.
Sắp tới thì thủ đô Hà Nội của chúng ta sẽ kỷ niệm 10 năm mở rộng địa giới hành chính.
Anh thì là một công dân của thủ đô rồi.
Vậy thì với tư cách là một công dân thì anh thấy là anh được hưởng lợi gì?
Và chúng ta, những người dân thì có những cái thay đổi tích cực nào khi mà mở rộng địa giới hành chính đến nay?
Tôi không chỉ là công dân của thủ đô.
Mà tôi còn là công dân của Hà Tây.
Khi mà được chuyển về Hà Nội.
Thì tôi thấy rõ ràng là.
ngày mười một tháng tám năm một nghìn chín trăm linh tám
Là cái ngày mà Hà Nội chính thức được mở rộng.
Thì cái mở rộng này thì tôi nghĩ là cái chủ trương hoàn toàn đúng đắn.
Một thủ đô thì đương nhiên là phải lớn.
Với số dân, với diện tích vượt trội.
Thì cái việc mở rộng nó với sự ghép vào Hà Tây.
Mở rộng thêm một số huyện của Vĩnh Phúc.
Thì đã làm được cái việc đấy.
Cái thứ hai là trong cái lĩnh vực mà lao động việc làm.
Thì rõ ràng là thủ đô đã có thêm được những cái nguồn lao động rất là tiềm tàng.
Nó không phải là sự dịch chuyển.
Từ địa phương này sang địa phương khác nữa.
Mà đôi khi chỉ là từ huyện này sang huyện khác thôi.
Thì cái cơ cấu nó đã khác.
Và rõ ràng là sau 10 năm đấy.
Bản thân tôi cũng có cảm thấy được nhiều cái thay đổi.
Những cái chính sách về điện nước.
Về cái hạ tầng.
Tôi nghĩ là cũng đã được quan tâm hơn.
Và thực sự thì.

Những người dân ở Hà Tây hay ở Mê Linh, Vĩnh Phúc.
Họ cũng thêm những cái điểm tự hào.
Mình là công dân thủ đô.
Với cái sự tự hào đó.
Thì cũng tạo ra cái động lực.
Để họ cống hiến.
Để họ làm việc.
Và gây dựng thủ đô to đẹp hơn.
Vâng, bên cạnh những việc tích cực.
Thì Hà Nội chắc chắn là vẫn còn những việc chưa thực hiện được.
Vậy thì nhà báo nghĩ sao?
Tôi nghĩ rằng là.
Có những cái được.
Và dĩ nhiên có những cái chưa được.
Trong 10 năm.
Thì 10 năm đấy.
Cái chưa được.
Nhìn rõ nhất là cái gì?
Thì tôi cho rằng là.
Việc mở rộng là đúng đắn.
Tuy nhiên cái.
Cái khả năng.
Cái đồng vốn.
Làm cho những cái phần mở rộng đấy.
Nó đồng đều.
Nó hài hòa.
Với cả Hà Nội.
Chúng ta nhìn thấy tham vọng.
Những khu dân cư lớn.
Ở Vĩnh Phúc.
Những cơ sở hạ tầng.
Đã xây dở.
Hay là khu Dương Nội.
Ở gần Hà Đông.
Hay là gu văn phú.
Chúng tôi nói rằng.
Nói một cách gọi là.
Trong ngoặc kép.
Đây là những thành phố ma.
Là bởi vì.

Xong.
Có những cái căn nhà biệt thự.
Nhưng không có ai ở.
Và hình như là chúng ta.
Tính toán sai lầm.
Cho cái việc đầu tư đó.
Và cho đến nay.
Sau 10 năm.
Những cái nơi đấy.
Vẫn rất vắng vẻ.
Phải chăng là.
Cái việc mở rộng đấy.
Nó hơi vội vàng.
Cái sự vội vàng đấy.
Nó khiến cho là.
Cái đồng vốn.
Dồn vào đấy quá nhiều.
Nằm ở đấy.
Ứ đọng ở đấy.
Và chúng ta không có cơ hội để.
Để mở rộng những cái việc khác.
Không có cơ hội để.
Làm thêm những con đường mới.
Không cơ hội để làm thêm những công viên.
Nếu như quy hoạch.
Đồng đều hơn.
Thì chúng ta đã có một bộ mặt.
Đáng tự hào hơn.
Vấn đề cuối cùng.
Mà tôi muốn được lắng nghe.
Ý kiến của nhà báo.
Sau vụ Khải Siu.
Thì chúng ta lại đang chứng kiến.
Một vụ.
Hàng lớn khác đó.
Là hệ thống chuỗi cửa hàng.
mà tôi muốn được lắng nghe
Tôi thì còn tệ hại.
Cả Khải Siu.
Bởi vì là phần lớn những sản.
một vụ bê bối

Trẻ em thì sức đề kháng cũng như.
Là miễn dịch.

Vấn đề này.
Như thế nào? Ngay lúc đầu.
thì dành cho trẻ em
mà trẻ em
sức đề kháng
Đây là vụ Khải Siu.
Vụ Khải Siu 1.
Mọi người biết rồi.
Cái vụ này.
Nó cũng tương tự.
Người ta mua một sản phẩm.
Người ta tin tưởng.
Hệ thống cửa hàng Con Cưng.
Một cái hệ thống.
Tôi nghĩ là khá nổi tiếng.
Ở khu vực.
Người ta cho rằng là.
Đấy là một cái.
Và đưa ra những sản phẩm tốt.
Đối đặc biệt.
đối đặc biệt
Con em họ.
Sau khi phát hiện ra.
Nó không phải như vậy.
Các cái phóng viên.
Cũng như là.
Thông tin đại chúng.
Thì cũng nói rằng là.
Lỗi ở nhà sản xuất.
Có thể là.
Từ Thái Lan.
Họ thay đổi.
Từ trước đấy.
Và trước khi.
Con cưng nhập về.
Tôi nghĩ rằng là.
Dù có béo biện như thế nào.
Của người tiêu dùng.
Tìm đến những thương hiệu.
Tưởng chừng là.
Rất ổn định.
Tưởng chừng là.
Rất tin cậy.
Chứ không phải như vậy.
Nó như là.
Một cảm giác.
Đánh lừa người tiêu dùng.
Cho đến nay.
cơ quan chức năng
Vẫn đang tiếp tục làm việc.
Và khẳng định.
Cái sai phạm của doanh nghiệp.
Đây cũng là một cái cảnh báo.
Một cảnh tỉnh.
Đối với rất nhiều.
Những doanh nghiệp khác, đối với rất nhiều những chuỗi cửa hàng khác.
Họ đã đánh đổi.
Cái thương hiệu.
Mà họ phải gây dựng.
Bằng rất nhiều tiền.
Để mà có được.
Sự tin yêu của.
Của người tiêu dùng.
Bằng những cái hình thức.
Những sự gian lận.
Tôi phải nói thẳng.
Sự gian lận.
Làm cho cái thương hiệu.
Đã bị bán rẻ.
Cảm ơn nhà báo Hoàng Lâm.
Thưa quý vị.
Và các bạn.
Những chia sẻ vừa rồi.
Của nhà báo Hoàng Lâm.
Tòa soạn báo Lao Động.
Cũng đã kết thúc chương trình Nhà báo.
Và công luận tuần này.
Của truyền hình nhân dân.
Và như thường lệ.
Để chào tạm biệt.
Thì mời quý vị.
Và các bạn.
Hãy cùng chúng tôi điểm lại.
Những phát ngôn ấn tượng.
Trên các số báo.
Trong tuần qua.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm thành lập.
Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Các đồng chí.
Cần thường xuyên học hỏi.
Đúc rút những bài học tốt.
Từ các thế hệ đi trước.
Để tiếp tục đi xa hơn.
Vững vàng hơn.
Bài học đó.
Vẫn là khát vọng lớn lao.
Lý tưởng cao cả.
Hòa nhịp đập trái tim mình.
Với nhịp đập trái tim toàn dân tộc.
Lăn lộn với thực tiễn phong phú.
Của cuộc sống nhân dân.
Chứ không phải.
Chỉ đi vào tâm.

cảm ơn quý vị
những gì các công đect powder là cách
Thay cho tài năng.
Bằng góc nhìn chật hẹp.
Coi văn nghệ.
Chỉ đơn giản như là thú vui.
Hoặc một cuộc chơi.
Một đam mê tầm thường.
Trong buổi làm việc.
Với đoàn chủ tịch Tổng.
Liên đoàn Lao động Việt Nam để đánh giá việc thực hiện quy chế phối hợp công tác thời gian qua.
Xử lý một số kiến nghị về những vấn đề nổi cộm với công nhân, người lao động.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng nếu bức xúc ở bộ phận nhỏ không được giải quyết thì sẽ trở thành vấn đề xã hội rất lớn.